Phương án ứng phó với số ca mắc lên đến 10.000 ca một ngày. Thủ đô Tokyo của Nhật Bản nâng mức cảnh báo dịch COVID-19.
Xin kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị có một buổi tối thật vui vẻ.
Tôi là Huyền Trang, rất vui được đồng hành cùng quý vị trong bản tin tối ngày hôm nay.
Vẫn như thường lệ, mời quý vị cùng đến với cập nhật ca mắc COVID-19 của cả nước tối nay ngày 13 tháng 1.
Ngày 13 tháng 1, thêm 16.725 ca Covid-19, đã có 50 ca nhiễm Omicron tại 9 tỉnh thành.
Bản tin.
Phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 13 tháng 1 cho biết cả nước có 16.725 ca mắc COVID-19.
Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất với gần 3 ca.
Đến nay cả nước đã ghi nhận 50 ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron tại 9 tỉnh thành phố.
Thông tin về ca mắc Covid-19 mới tại Việt Nam.
Tính từ 16 h ngày 12 tháng 1 đến 16 h ngày 13 tháng 1.
trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận mười sáu bảy trăm hai mươi năm ca nhiễm mới

trong đó hai mươi năm ca nhập cảnh và mười sáu bảy trăm hai mươi năm ca nhiễm mới
trăm linh ca ghi nhận trong nước, tăng 634 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố, có 10.822 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hà Nội 2.968 ca.
Bình Phước 726 ca.
Bình Định 709 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 701 ca.
Khánh Hòa 677 ca.
Đà Nẵng 657 ca.
Cà Mau 599 ca.
Bến Tre 593 ca.
Hải Phòng 497 ca.
tây ninh bốn trăm năm mươi một ca

Đắk Lắc 417 ca.
Trà Vinh 360 ca.
Vĩnh Long 359 ca.
Bắc Ninh 346 ca.
Thanh Hóa 377 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 329 ca.
Hưng Yên 324 ca.
Quảng Ninh 294 ca.
Thừa Thiên Huế 290 ca.
Quảng Ngãi 276 ca.
Lâm Đồng 238 ca.
Vĩnh Phúc 215 ca.
Hòa Bình 211 ca.
Hải Dương 203 ca.
Quảng Nam 201 ca.
Bắc Giang 199 ca.
Thái Nguyên 193 ca.
Bạc Liêu 185 ca.
Hậu Giang 168 ca.
Hà Giang 162.
Nghệ An 158 ca.
Bình Thuận 150 ca.
Đồng Tháp 141 ca.
Cần Thơ 130 ca.
Nam Định 128 ca.
Tuyên Quang 126 ca.
Đắk Nông 123 ca.
Lạng Sơn 121 ca.
Thái Bình 121 ca.
Đồng Nai 104 ca.
Sóc Trăng 101 ca.
Quảng Bình 99 ca.
Hà Nam 99 ca.
Quảng Trị 83 ca.
Phú Yên 77 ca.
Kiên Giang 76 ca.
Sơn La 73 ca.
Ninh Bình 69 ca.
Phú Thọ 68 ca.
Lào Cai 59 ca.
Tiền Giang 57 ca.
Điện Biên 55 ca.
Cao Bằng 50 ca.
Long An 49 ca.
Yên Bái 46 ca.
Lai Châu 44 ca.
Ninh Thuận 39 ca.
Hà Tĩnh 38 ca.
Bình Dương 24 ca.
Bắc Cạn 18 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất.
So với ngày trước đó là Nam Định giảm 99 ca.
Khánh Hòa giảm 95 ca và Bà Rịa Vũng Tàu giảm 71 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Đắk Lắk tăng 416 ca.
Lạng Sơn tăng 121 ca và Bến Tre tăng 94 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.012 ca một ngày.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 50 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 27 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 12 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca.
Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca và Long An 1 ca.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.975.444 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.

Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.969.294 ca.
Trong đó 1.659.113 ca bệnh đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 510.202 ca, Bình Dương 291.804 ca, Đồng Nai 99.069 ca.
Tây Ninh 84 70 ca, Hà Nội 79 406 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 26.031 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.661.930 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.006 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.320 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC là 798 ca, thở máy không xâm lấn.

Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 12 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 13 tháng 1.
Ghi nhận 206 ca tử vong.
Tại tp hcm có 19 ca, trong đó có 7 ca từ các tỉnh chuyển đến, Bình Dương 1 ca, Đắk Lắc 1 ca.
Long An một ca, Đồng Nai một ca, Tiền Giang một ca, Ninh Bình một ca và Phú Yên một ca chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Tháp 30 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 14 ca.
Hà Nội 13 ca, An Giang 11 ca, Tiền Giang 11 ca, Bình Dương 10 ca, Long An 10 ca, Cần Thơ 10 ca.
Tây Ninh 8 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 8 ca, Trà Vinh 7 ca, Bến Tre 7 ca, Sóc Trăng 6 ca, Kiên Giang 6 ca.
Cà Mau 4 ca, Bắc Ninh 3 ca, Khánh Hòa 3 ca, Lâm Đồng 3 ca, Bình Thuận 3 ca, Huế 2 ca.
Bình Định 2 ca, Hà Giang 2 ca, Phú Thọ 2 ca, Hậu Giang 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Hòa Bình 2 ca, Quảng Trị, Hải Phòng.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Đà Nẵng và Gia Lai mỗi tỉnh một ca.
Trung bình số người tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 218 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 35.170 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á thì số ca tử vong ở Việt Nam xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong các nước ASEAN.
Về số ca tử vong trên 1 triệu dân, Việt Nam xếp thứ 26 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ 5 trong các nước ASEAN.
Chuyển đến những tin tức khác, có vẻ như lúc này dù ca mắc leo thang lên 15 đến 16.000 ca một ngày.
Nhiều người lại đang nảy sinh tâm lý chủ quan, đặc biệt đối với F0 đã khỏi bệnh.
Đừng nghĩ mình miễn nhiễm với virus.
Mới đây, các chuyên gia cho rằng với sự xuất hiện của biến chủng mới, F0 khỏi bệnh vẫn có nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2, nhưng diễn biến bệnh sẽ không nặng.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Các F0 sau khi khỏi bệnh COVID-19 vẫn có nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2.
Những người tái nhiễm biến chủng mới vẫn có nguy cơ diễn biến nặng nếu chưa tiêm vaccine.
Diễn biến bệnh khi tái nhiễm cũng sẽ phụ thuộc vào mức độ ác tính của biến chủng, vị chuyên gia cho biết.
Bác sĩ này lấy ví dụ một trường hợp từng nhiễm biến chủng alpha và khỏi bệnh, sau đó tiếp tục nhiễm biến chủng delta.
Do biến chủng Delta có mức độ độc tính cao hơn, nên người tái nhiễm vẫn có nguy cơ diễn biến nặng hơn nếu chưa đảm bảo tiêm đủ mũi vaccine.
Trong khi đó, các báo cáo hiện nay cho thấy biến chủng Omicron có mức độ độc tính thấp hơn.
Người tái nhiễm SARS-CoV-2 với biến chủng này có thể diễn biến bệnh nhẹ hơn.
Ngược lại, những trường hợp đã tiêm đủ mũi vaccine phòng bệnh COVID-19, diễn biến khi bệnh tái nhiễm cũng tương tự những người bình thường khác.
Theo bác sĩ Phúc, những trường hợp có nguy cơ tái nhiễm virus cao vẫn là nhóm hệ miễn dịch kém, mắc bệnh nền, người cao tuổi.
Về vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Tp Hcm cho rằng.
Nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2 với biến chủng Omicron của người từng nhiễm biến chủng Delta cao hơn nhóm người từng nhiễm Alpha.
Tuy nhiên, vị chuyên gia này khẳng định hiện nay những người nhiễm biến chủng Delta và tái nhiễm Omicron có diễn biến bệnh rất nhẹ.
Khả năng xảy ra tình huống này cũng rất thấp.
Bác sĩ Khanh lưu ý, một vấn đề quan trọng và cũng rất đáng lo ngại là nhiều trường hợp có thể có kết quả xét nghiệm sai ở lần nhiễm virus đầu tiên.
Việc này khiến F dễ có.
Tâm lý chủ quan, tưởng tái nhiễm nhưng thực tế là nhiễm lần đầu.
Do đó, bác sĩ Khanh khuyến cáo người dân sau khi khỏi Covid-19 vẫn nên cố gắng tiêm đủ 3 mũi vaccine, liều cơ bản và liều nhắc lại.
Thực hiện nghiêm túc 5K.
Ngoài ra, Phó Chủ tịch Thường trực Hội truyền nhiễm Tp Hcm cũng khẳng định.
Việc tiêm vaccine đầy đủ sẽ hạn chế được nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2 từ những biến chủng mới.
Theo ông, bản thân biến chủng Omicron cũng rất khó lây nhiễm ở những người đã tiêm 3 mũi vaccine.
Như vậy, đối với những người đã tiêm đủ mũi thứ ba, có thể hãy yên tâm rằng Omicron khó lây nhiễm hơn người chưa tiêm.
Thế nhưng thực hiện 5K và thực hiện các bước phòng tránh như Bộ Y tế khuyến cáo sẽ giúp bạn đẩy lùi được dịch bệnh.
Vẫn là những câu hỏi băn khoăn về Tết Nguyên đán 2022 sẽ đi lại như thế nào, các tỉnh xét nghiệm ra sao.
Mới đây, qua tổng hợp của chúng tôi đã xác định được thông tin nhiều tỉnh miền Bắc yêu cầu người đến hoặc về địa phương.
Dịp Tết Nguyên đán phải làm xét nghiệm sars cov hai.
Bằng PCR hoặc test nhanh.
Cụ thể, thời điểm Tết Nguyên đán cận kề trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn đang bùng phát.
Các địa phương đưa ra những quy định về phòng chống dịch khác nhau khiến cho nhiều người xa quê có nhu cầu về quê ăn Tết không khỏi lo lắng.
Trong đó rất nhiều tỉnh thành ở miền Bắc yêu cầu người dân đến hoặc về các địa phương dịp Tết Nguyên đán.
Phải làm xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng PCR hoặc test nhanh.
Dưới đây là 7 tỉnh miền Bắc yêu cầu người về quê ăn Tết phải có kết quả âm tính COVID-19.
Tỉnh Vĩnh Phúc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc vừa ban hành văn bản hỏa tốc tăng cường thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trong đó, tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu người từ Hà Nội đến hoặc về địa phương phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đề nghị đối với người đến hoặc về tỉnh Vĩnh Phúc từ khu vực nguy cơ cao.
Các tỉnh thành phố khác, đặc biệt là Hà Nội khi đến liên hệ công tác làm việc, giao dịch cần thực.
Hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng test nhanh cho kết quả âm tính trước khi vào cơ quan, đơn vị doanh nghiệp.
Các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp luôn chuẩn bị sẵn sàng cơ số kit test nhanh tại cơ quan.
Để tạo điều kiện tối đa cho khách kiểm tra, đảm bảo an toàn trước khi vào làm việc.
Người dân khi vào địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc cần liên hệ với Ủy ban nhân dân cấp xã nơi cư trú để khai báo y tế.
Tỉnh vận động người dân tự thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng test nhanh kháng nguyên cho kết quả âm tính trước khi trở về.
Đảm bảo sức khỏe cho bản thân, gia đình, hàng xóm và cộng đồng.
Các trường hợp không tuân thủ thực hiện nếu để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Ninh Bình.
Với quan điểm đặt tính mạng và sức khỏe của người dân lên trên hết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình yêu cầu cán bộ công chức viên chức.
Người lao động và toàn thể nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 hạn chế di chuyển khi không cần thiết.
Đối với những trường hợp có nhu cầu đến hoặc về Ninh Bình, yêu cầu phải khai báo y tế.
Thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú và làm xét nghiệm sàng lọc sars cov hai.
Bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh, nếu âm tính mới được trở về nhà.
Yên Bái.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Yên Bái vừa có công văn yêu cầu các sở ban ngành.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín các huyện thị xã thành phố.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 dịp Tết Nguyên đán và triển khai điều trị F tại nhà.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 các huyện, thị xã, thành phố.
Ra soát tới tất cả hộ gia đình trên địa bàn để nắm được số lượng người thân từ ngoài tỉnh về nghỉ Tết.
Tổng hợp danh sách số lượng người dự kiến về địa phương trong dịp Tết Nguyên đán.
Gửi về Sở Y tế qua Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật trước ngày 20 tháng 1.
Tỉnh Yên Bái yêu cầu các trạm y tế tuyến xã đảm bảo trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận thông tin khai báo y tế của người dân.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tầm soát hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ ba.
Đối với toàn bộ người dân ngoài tỉnh về địa phương trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
2022. 4. Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên yêu cầu người ở địa phương khác trở lại tỉnh, người từ vùng dịch về địa bàn.
Người từ địa phương khác về quê ăn Tết phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ hoặc.
Nhanh ngay khi về đến địa phương.
Người dân phải thực hiện khai báo y tế, tự cách ly tại nhà 14 ngày nếu chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc 7 ngày nếu đã tiêm đủ hai mũi.
Khi kết thúc cách ly, người dân phải tự test nhanh COVID-19 và có kết quả âm tính mới được tham gia hoạt động tại cộng đồng.
Bắc Giang.
Tỉnh Bắc Giang yêu cầu người đến từ tỉnh thành có ca nhiễm cộng đồng vào địa bàn.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 giờ hoặc giấy xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Người dân hạn chế tụ tập, tổ chức ăn uống đông người trong dịp Tết Nguyên đán, các lễ hội đầu xuân.
Ngoài ra, chính quyền kêu gọi người dân hạn chế ra khỏi địa bàn dịp lễ, Tết để giảm thiểu lây nhiễm dịch bệnh.
Địa phương khuyến khích doanh nghiệp rút ngắn thời gian nghỉ Tết âm lịch, giữ chân công nhân ở lại, không về quê.
Phú Thọ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ yêu cầu người dân trở về từ các xã phường thuộc cấp độ 1, cấp độ 2.
Chủ động tự theo dõi sức khỏe 7 ngày, khuyến khích tự thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Người trở về từ địa phương thuộc cấp độ dịch 3, 4 và người dân phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ hai liều vaccine phải cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày, sau đó tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên yêu cầu giấy xét nghiệm với người đến.
Về từ địa phương, người dân vận động thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập và làm việc ngoài tỉnh.
Không đi về thành phố Thái Nguyên từ nay đến dịp Tết.
Xuân năm nay anh có về thăm đất Thành Nam với ngàn năm văn hiến, nơi gánh cò cứ chiều về trao liệm, khúc chầu văn sao xuyến bước anh tài.
Những câu thơ này đang nhắc đến đất Thành Nam, quê hương Nam Định với rất nhiều nhớ mong da diết.
Và nếu các bạn đang trong tâm trạng xa quê, mong muốn đón một cái Tết đầm ấm ở quê nhà.
thì có lẽ thông tin giấy xét nghiệm này sẽ đạt được
Sẽ khiến bạn buồn một chút.
Năm nay, Nam Định dừng các hoạt động lễ hội, vui chơi trong dịp Tết Nhâm Dần để đảm bảo phòng chống dịch.
Hãy nghĩ tích cực và cùng đồng hành với chính phủ chống dịch các bạn nhé!
Trước thực tế diễn biến dịch tiếp tục gia tăng các ca mắc mới, nhiều ca cộng đồng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định vừa chỉ đạo thực hiện các giải pháp nâng mức phòng chống dịch.
Như hạn chế tối đa tập trung đông người, dừng các hoạt động lễ hội, vui chơi trong dịp Tết Nguyên đán.
Đồng thời sẵn sàng cho phương án điều trị f tại nhà.
Ông Khương Thành Vĩnh, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế tỉnh Nam Định xác nhận tình hình dịch COVID-19.
Trên địa bàn tỉnh Nam Định đang diễn biến phức tạp, nhất là sau dịp Tết Dương lịch.
Số ca mắc mới có chiều hướng gia tăng, bình quân ghi nhận 150 ca một ngày.
Ông Trần Anh Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định cho biết.
Chiều qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã họp, đưa ra các biện pháp.
Đối phó với diễn biến phức tạp hiện nay của dịch.
Xác định dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 ẩn chứa rất nhiều nguy cơ bùng phát dịch.
Chiều qua ngày 12 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Nam Định đã chỉ đạo thực hiện tạm dừng các hoạt động lễ hội, bắn pháo hoa.
Không tổ chức hội họp không cần thiết, khuyến khích tổ chức cưới hỏi trong phạm vi gia đình.
Và tiếp tục thực hiện các hoạt động du lịch, tham quan, thi đấu thể thao và dịch vụ karaoke, cà phê.
Đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức của nhân dân, tự giác phòng chống dịch.
Thực hiện 5K, nhất là khai báo y tế, đeo khẩu trang để bảo vệ chính mình, gia đình và cộng đồng.
Cũng theo ông Trần Anh Dũng, Nam Định sẽ thực hiện kiểm soát chặt chẽ việc người từ Nam Định.
Từ nơi khác về quê ăn Tết phải khai báo y tế và thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện.
Thành phố chịu trách nhiệm đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín thần tốc hơn nữa.
Đảm bảo khoa học, an toàn, hiệu quả, đúng tiến độ theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đảm bảo hoàn thành tiêm mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trước ngày 20 tháng 1 năm 2021.
Tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm hai nghìn hai mươi.
Điều trị f tại nhà.
Cũng trong cuộc họp chiều qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định.
Đã thống nhất triển khai một số phương án đối phó với dịch.
Như khi có dịch xảy ra, các huyện thành phố căn cứ tình hình dịch thực tế quyết định phong tỏa hẹp nhất.
Quản lý chặt chẽ trường hợp F1 đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Người từ địa phương khác về tỉnh phải thực hiện nghiêm yêu cầu 5K, nhất là khai báo y tế.
Thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định, khuyến khích tự thực hiện test nhanh covid mười chín.
Không chỉ 7 tỉnh đưa ra yêu cầu xét nghiệm âm tính trước khi về quê.
Mà Thanh Hóa cũng đã có kế hoạch nêu rõ từng trường hợp khi trở về địa phương này.
Và xin nhắc lại quý vị.
Thanh Hóa không cấm người dân xa quê về ăn Tết.
Tuy nhiên, mỗi nơi sẽ áp dụng các biện pháp cụ thể khác nhau tùy vào tình hình dịch.
Cụ thể, để triển khai các biện pháp phòng chống dịch, nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Tỉnh Thanh Hóa đã có kế hoạch nêu rõ từng trường hợp khi trở về địa phương này.
Theo kế hoạch số 289 về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Thanh Hóa.
Đối với người từ vùng có dịch thuộc cấp độ 1 và cấp độ 2 sẽ không bị cách ly.
Không bắt buộc xét nghiệm SARS-CoV-2 khi về địa phương.
Kế hoạch trên cũng nêu rõ, đối với người từ địa bàn có dịch ở cấp độ 1 khi về địa phương phải khai báo y tế.
Và tuân thủ thông điệp 5K nếu có biểu hiện bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, mất vị giác.
Phải báo ngay cho cơ quan y tế.
Với người từ địa bàn có dịch ở cấp độ 2 và người tiếp xúc gần với đối tượng F2, F.
Ba tự theo dõi sức khỏe 7 ngày kể từ ngày về địa phương hoặc ngày tiếp xúc nếu là đối tượng F3 và tuân thủ thông điệp.
Người từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3 và người tiếp xúc gần với đối tượng F1, F2.
Những người đã tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Tính từ thời điểm về địa phương có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh.
Thì tự cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú 7 ngày.
Người từ vùng cấp độ 3 nhưng chưa tiêm đủ liều vaccine, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Thì tự cách ly tại nhà 7 ngày, thực hiện xét nghiệm vào ngày đầu tiên kể từ ngày về địa phương.
Còn người chưa tiêm vaccine và các đối tượng F2 thì cách ly tại nhà.
Ngày, trường hợp F1 có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2.
Thì kết thúc cách ly, thực hiện theo dõi sức khỏe, thực hiện xét nghiệm vào ngày đầu.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe thêm 14 ngày tiếp theo kể từ ngày về địa phương.
Riêng người về từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4, người tiếp xúc gần F1.
Đã tiêm đủ liều vaccine, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử, liều cuối cùng đã được tiêm.
Ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid 19 trong vòng 6 tháng thì thực hiện cách ly tại nhà.
Nếu đủ điều kiện 7 ngày, xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Kể từ ngày về địa phương, sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Người từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 nhưng chưa tiêm đủ vaccine, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Thực hiện cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện 7 ngày, xét nghiệm test nhanh SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Và xét nghiệm PCR vào ngày thứ bảy. Kể từ ngày về địa phương.
Sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Những người chưa tiêm vaccine và.
Là đối tượng F1 thực hiện cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện 14 ngày.
Xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, xét nghiệm PCR vào ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Kể từ ngày về địa phương, sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Đã rõ những quy định cụ thể để về Thanh Hóa, bà con và các bạn hãy lưu thông tin này.
Để gửi lại cho bạn bè và hội nhóm đồng hương xa quê cùng biết nhé.
Nghệ An cũng đang là tỉnh thành có số lượng lao động làm việc ngoại tỉnh đông nhất cả nước.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn.
Biến phức tạp, lại đúng dịp Tết đến xuân về, tỉnh Nghệ An có những điều chỉnh cho phù hợp.
Với tình hình mới trong công tác phòng chống dịch.
Tại huyện Tương Dương, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện cho biết.
Đã có hướng dẫn điều chỉnh lại một số biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn huyện.
Cụ thể, việc xét nghiệm SARS-CoV-2 được thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Theo quy định, xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên định kỳ tại các khu vực có nguy cơ cao.
Tập trung đông người như cơ sở khám chữa bệnh, chợ đầu mối, bến xe, siêu thị.
Và các nhóm nguy cơ, các trường hợp di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người như lái xe.
Người chạy xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng hóa, shipper do cơ quan y tế thực hiện.
Đúng theo quy định, xét nghiệm trường hợp có một trong các biểu hiện triệu chứng như sốt.
Ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Huyện Tương Dương quy định 100% người dân trở về từ ngoài tỉnh phải khai báo.
Tại cơ sở y tế.
Trung tâm y tế huyện hoặc trạm y tế xã thị trấn.
Đối với công dân thuộc diện cách ly tại nhà, trước khi thực hiện cách ly.
Trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín các xã thị trấn cần khảo sát điều kiện cách ly.
Trường hợp không đáp ứng các điều kiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú thì cần chuyển sang cách ly tập trung.
Để đảm bảo an toàn.
Về thu phí xét nghiệm SARS CoV 2 đối với các trường hợp cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Yêu cầu phòng chống dịch, Sở Y tế Nghệ An cho biết, đối với trường hợp áp dụng biện pháp cách ly.
Tại cơ sở cách ly tập trung như trường hợp tự nguyện cách ly tập trung bắt buộc của nhà nước.
Lựa chọn được miễn phí xét nghiệm, trường hợp yêu cầu cách ly tại địa điểm khác như khách sạn hay resort.
Phải chịu toàn bộ chi phí xét nghiệm.
Đối với các trường hợp còn lại, theo dõi sức khỏe hoặc cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Người dân phải chịu chi phí xét nghiệm nhằm đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Dịch COVID-19 với biến thể Omicron có tốc độ lây nhiễm nhanh gấp nhiều lần biến chủng trước đây.
Nhận định dịp Tết Nguyên đán 2022, người dân đi lại nhiều, nguy cơ bùng phát đợt dịch tiếp theo.
Bình Dương lên phương án ứng phó với số ca mắc lên đến 10.000 ca một ngày.
Vào ngày 13 tháng 1, đại diện Sở Y tế Bình Dương thông tin, đơn vị đã xây dựng kế hoạch phòng chống.
Biến thể Omicron trên địa bàn để kịp thời ứng phó trong bối cảnh ngày Tết cận kề, người dân đi lại nhiều.
Cụ thể, ngành y tế tỉnh Bình Dương đã chuẩn bị sẵn sàng các khu điều trị theo mô hình tháp ba tầng như trước đây.
Đáp ứng theo từng tình huống dịch từ 4 đến 5 ca bệnh một ngày, tăng lên 8 đến 10 ca một ngày.
và có thể đạt trên 10.000 ca bệnh một ngày.
Theo phương án đưa ra, nếu trường hợp ca bệnh dưới 10.000 ca một ngày, thời gian điều trị trung bình là 10 ngày.
Ngành y tế Bình Dương chuẩn bị dưới 100.000 giường bệnh, trong đó 95% giường bệnh dành cho các trường hợp nhẹ.
Không triệu chứng tương ứng với 95% trường hợp cách ly tại nhà, nơi lưu trú, 4% giường bệnh, 4.000 giường dành cho bệnh nhân tầng 2.
Tại các huyện, thị, thành phố và 1% giường cho các bệnh viện ngoài công lập và các bệnh viện tầng ba.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương Nguyễn Lộc Hà cho biết, nhằm chủ động ứng phó với dịch bệnh Covid-19 diễn biến khó lường.
Và nguy cơ biến chủng Omicron có thể xâm nhập, Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các địa phương tiếp tục đánh giá cấp độ dịch.
Để có biện pháp phù hợp với diễn biến phức tạp, bảo đảm các hoạt động phục hồi sản xuất.
Ngành y tế chủ động và sẵn sàng trang bị nhân lực, thuốc điều trị, oxy y tế để đảm bảo người dân được tiếp cận y tế từ sớm, từ xa.
Ngành cũng chủ động tăng cường xét nghiệm tầm soát với các trường hợp địa bàn có nguy cơ cao.
Nhằm sớm phát hiện chủng mới, khẩn trương tổ chức tiêm vaccine an toàn, nhanh nhất có thể.
Với biến thể Omicron, Bình Dương xác định đối tượng nhập cảnh từ nước ngoài có nguy cơ cao.
Do đó các địa phương và đơn vị liên quan kiểm soát chặt chẽ.
Trung tâm y tế các huyện thị thành phố giám sát, theo dõi, lấy mẫu xét nghiệm.
Hướng dẫn người nước ngoài các biện pháp cách ly, tự theo dõi sức khỏe, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Các đơn vị báo cáo tình hình quản lý giám sát người nhập cảnh của địa phương về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và Sở Y tế.
Đối với các công ty, doanh nghiệp mời chuyên gia nước ngoài phải bố trí phương tiện.
Chở chuyên gia từ sân bay, cửa khẩu về đến nơi cách ly, đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Các công ty khai báo cho chính quyền địa phương, cơ quan y tế địa phương, cơ sở để được hướng dẫn.
Theo dõi sức khỏe và lấy mẫu xét nghiệm, đồng thời cam kết thực hiện các quy định.
Và chịu hoàn toàn trách nhiệm nếu để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Theo kế hoạch dự kiến, từ nay đến cuối tháng 3, Bình Dương có khoảng 150 chuyên gia nước ngoài.
Ở 60 công ty nhập cảnh.
Các chuyên gia và người thân này đã tiêm đủ liều vaccine, nhưng phải tự theo dõi sức khỏe.
Trong 3 ngày đầu kể từ ngày nhập cảnh, không được tiếp xúc với người xung quanh.
Không được ra khỏi nơi lưu trú, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh, nếu kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiếp tục theo dõi sức khỏe đến 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Có thể rất nhiều khán giả cũng đang khúc mắc về tác dụng phụ của Monupiravir.
Thuốc điều trị COVID-19.
Giống như bạn Tạ Anh Trường. Câu hỏi này được bạn gửi về cho chương trình.
Tôi đọc báo thấy thông tin thuốc kháng virus Molnupiravir có thể gây ảnh hưởng.
Đến tinh trùng của nam giới nên rất lo lắng.
Xin hỏi thông tin thuốc này tác động sinh sản ra sao?
Để trả lời câu hỏi này, quý vị cũng đừng rời khỏi màn hình.
Hãy lắng nghe câu trả lời từ chuyên gia.
Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc, Bộ Y tế đưa ra câu trả lời như sau.
Trước câu hỏi Monupiravir ảnh hưởng sinh sản thế nào?
Cụ thể, theo các chỉ định.
Khuyến cáo của cơ quan quản lý dược và thực phẩm Mỹ FDA.
Và cơ quan quản lý dược phẩm và sản phẩm y tế của Anh MHRA với Monupiravir.
Bộ Y tế khuyến cáo, Monupiravir được sử dụng để điều trị COVID-19 mức độ từ nhẹ đến trung bình.
Thuốc chỉ được sử dụng cho người trưởng thành từ 18 tuổi trở lên.
Và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Về thông tin Monupiravir gây ảnh hưởng sinh sản.
Bộ Y tế cho biết thuốc này có thể ảnh hưởng tinh trùng, mặc dù rủi ro được coi là thấp.
Cơ quan này khuyến cáo trong thời gian điều trị với Monupiravir.
Nam giới nên sử dụng biện pháp tránh thai phù hợp.
Và không mang thai trong thời gian ít nhất là 3 tháng sau liều cuối cùng.
Tương tự, phụ nữ có khả năng mang thai nên sử dụng biện pháp tránh thai hiệu quả.
Trong thời gian điều trị và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Thuốc không được khuyến cáo sử dụng trong thời kỳ mang thai.
Monupiravir được khuyến cáo khả năng xảy ra các phản ứng có hại cho trẻ sơ sinh.
Bộ Y tế không khuyến cáo phụ nữ cho con bú trong thời gian điều trị với thuốc kháng virus này.
Trong 4 ngày sau liều cuối cùng.
Trẻ em và thanh thiếu niên dưới 18 tuổi không được dùng Monopiravir.
Vì có thể ảnh hưởng sự phát triển của xương và sụn.
Về thời gian sử dụng thuốc, dùng trên bệnh nhân có thời gian khởi phát triệu chứng dưới 5 ngày.
Không được sử dụng quá 5 ngày liên tiếp, không được dùng dự phòng.
Hay trước khi phơi nhiễm để phòng covid mười chín.
Khuyến cáo của Bộ Y tế nêu rõ, người bệnh chỉ được sử dụng thuốc Monupiravir.
Khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định và các giới hạn sử dụng, cảnh báo, thận trọng của thuốc.
Tại Việt Nam, Monopiravir được đưa vào điều trị thí điểm tại nhà F0 có kiểm soát ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ hơn 300.000 liều cho 51 địa phương, triển khai chương trình sử dụng thuốc.
Có kiểm soát cho F mắc covid mười chín thể nhẹ tại cộng đồng.
Tin tức cuối cùng là thông tin chúng tôi mới cập nhật từ xứ sở mặt trời mọc Nhật Bản.
Thủ đô Tokyo của Nhật Bản nâng mức cảnh báo dịch COVID-19.
Chính quyền thủ đô Tokyo của Nhật Bản vào ngày 13 tháng 1 đã nâng cảnh báo dịch COVID-19.
Thêm một bậc lên mức cao thứ hai trong thang cảnh báo gồm 4 mức.
Trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan khiến số ca mắc tăng nhanh, đây là lần đầu tiên kể từ tháng 9 năm 2021.
Cảnh báo dịch ở thủ đô Tokyo ở mức cao thứ hai.
Động thái trên diễn ra một ngày sau khi Tokyo ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 theo ngày.
Vượt mức 2.000 lần đầu tiên trong 4 tháng qua, cụ thể là 2.198 ca.
Các nhà nghiên cứu ước.
Tính rằng số ca mắc mới mỗi ngày ở Tokyo có thể vượt 10.000 ca vào cuối tháng 1 này.
Chính quyền Tokyo dự kiến tốc độ lây nhiễm hiện nay sẽ đẩy số ca mắc mới trung bình 7 ngày.
Lên 9.500 ca một ngày so với mức 1.148,7 vào ngày 12 tháng 1.
Vốn đã tăng hơn 847% so với một tuần trước đó.
Trong khi đó, Thống đốc tỉnh Osaka Hirofumi Yoshimura cho biết.
Số ca mắc mới COVID-19 tại tỉnh vào ngày 13 tháng 1 dự kiến tăng lên khoảng 2.
Ca so với 1.711 ca ghi nhận vào ngày 12 tháng 1.
Nhật Bản hiện đang đối phó với làn sóng dịch thứ sáu, với số ca nhiễm mới về biến thể Omicron.
Gia tăng mạnh trên cả nước.
Thông kê cho thấy số ca mắc mới COVID-19 trên toàn quốc ghi nhận ngày 12 tháng 1 là 13.244 ca.
Cao nhất trong 4 tháng qua.
Tỷ lệ sử dụng giường bệnh điều trị bệnh nhân COVID-19 là 13,7% trong ngày 12 tháng 1.
Với 954 người nhập viện và 4 người trong đó có triệu chứng nặng.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể Omicron vẫn là một ẩn số đang được các chuyên gia.
Nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng.
Song cũng có thể trở thành thảm họa.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.